Khảo sát cụ thể, chi tiết được các cái chuyên gia về gỗ khảo sát thì cũng đánh giá là hầu hết đều đã ở trong cái tình trạng gọi là ải, có nghĩa là đã bị giòn mổn rất là nhiều. Đứng trước thực trạng đó, Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 4 quyết định tiến hành số hóa mộc bản.

Theo chia sẻ của ông Nguyễn Xuân Hùng, chất lượng của bản sao số hóa này chưa thực sự đạt yêu cầu đề ra, nhưng đó sẽ là tiền đề để trung tâm cùng các đơn vị tiếp tục nỗ lực để tiến hành số hóa khối tài liệu này. Chúng tôi cũng sẽ cùng nhau để thử nghiệm nhiều hơn và nhiều hơn nữa trong.